Ngay sau khi bộ phim Kong Skull Island đảo đầu lâu có nhiều cảnh quay thực hiện tại Việt Nam.
Được công chiếu trên toàn thế giới vào trung tuần tháng 3 vừa qua.
Đã khiến cho lượng khách trong nước cũng như quốc tế đến với các tỉnh Quảng Ninh, Ninh Bình và Quảng Bình tăng từ 25 đến 30%.
Chính sự nhạy bén của các địa phương trong việc triển khai hàng loạt các loại hình du lịch.
Đã tạo sự thích thú và hưởng ứng mạnh mẽ của du khách.
Du lịch theo dấu chân công trở thành điểm đến của nhiều du khách trong năm 2019.
Sức hấp dẫn và hiệu ứng quảng bá từ phim Kong Skull Island đã khiến cho ngày càng có nhiều khách du lịch quốc tế quyết định đến Việt Nam khám phá Ninh Bình.
Đặc biệt, việc địa phương này phục dựng lại phim trường Kong càng khiến cho điểm tham quan thêm thú vị.
Tôi cảm thấy rất hứng thú khi đến Ninh Bình, được ngắm nhìn cảnh đẹp và không gian của phim trường Kong đảo Đầu Lâu.
Và tôi nghĩ rằng đây là cơ hội tốt cho Việt Nam trong việc thu hút khách du lịch khi xây dựng trường quay này.
cũng như tour du lịch.
Đến các tỉnh Quảng Bình, Quảng Ninh và Ninh Bình theo dấu chân bộ phim Kong.
Tôi đã xem phim Đảo Đầu Lâu rồi và hôm nay tôi quay lại đây thì thấy rất là thú vị với những cái phim trường ở đây.
Và chắc chắn tôi sẽ giới thiệu cái cảnh đẹp của Việt Nam với bạn bè quốc tế.
Và mình cảm thấy rất là tự hào về đất nước của mình, với những danh lam thắng cảnh của mình.
Chính sự nhạy bén của các địa phương trong việc triển khai hàng loạt loại hình du lịch.
Đã tạo sự thích thú và hưởng ứng mạnh mẽ của du khách.
Tận dụng điều này, các hãng lữ hành đã đẩy mạnh tour du lịch theo dấu chân Kong.
Và nhận những tín hiệu rất tích cực từ du khách, đặc biệt là khách quốc tế.
Chúng ta cần phải làm một cách bài bản và phải có đầy đủ các bước.
Bước thứ nhất là chúng ta phải tuyên truyền.
Bước thứ hai là chúng ta phải nâng cao cái chất lượng địa điểm nơi đến.
Bước thứ ba là chúng ta phải nâng cao cái chất lượng dịch vụ.
Thứ tư là chúng ta phải tổng hợp lại cái đánh giá của mọi người và làm cho nó phong phú hơn.
Dấu hiệu khởi sắc từ bức tranh du lịch ở ba địa phương Quảng Ninh, Ninh Bình, Quảng Bình.
Trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay, bước đầu hứa hẹn là một tuyến tham quan hấp dẫn du khách.
Cũng như sự quan tâm đầu tư công phu, tỉ mỉ, lượng khách tìm đến để khám phá dấu chân Kong.
Sẽ tiếp tục tăng trưởng mạnh mẽ trong cao điểm mùa du lịch hè 2017 này.